các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Danh tính các nạn nhân xấu số. Liên quan đến vụ việc, chuyên gia quân sự, Thiếu tướng Tổng cục An ninh Liên bang đã nghỉ hưu Alexander Mikhailov cho biết.
Những nghi phạm khủng bố ở nhà hát Crocus City Hall khi trốn chạy ở vùng Bryansk đã bị theo dõi và bắt giữ.
Với sự hỗ trợ của các thiết bị quan sát hồng ngoại, chó nghiệp vụ và nhiều phương tiện chuyên dụng khác.
Ông Alexander Mikhailov cho biết thêm, các lực lượng đặc nhiệm chặn đứng chiếc xe các nghi can khủng bố sử dụng để bỏ trốn.
Cụ thể, một sĩ quan cảnh sát giao thông vùng Bryan đã tìm cách dừng chiếc xe.
Khi những nghi can cố gắng bỏ trốn, anh này đã bắn thủng lốp chiếc xe Renault màu trắng.
Theo cựu tướng FSB, lúc đầu, công việc được thực hiện để xác định chính xác chiếc xe mà bọn tội phạm định ẩn náu.
Các chuyên gia đã theo dõi lộ trình của nó.
Chúng tôi có các bộ phận của cơ quan Bộ Nội vụ và FSB trên khắp đất nước. Đội đi dọc theo toàn bộ tuyến đường và phát hiện phương tiện khả nghi.
Một cảnh sát giao thông ở Bryan đã phát hiện phương tiện nghi vấn và bắn nổ bánh xe.
Chiếc xe bị lật và những nghi phạm chạy vào rừng.
Các đơn vị an ninh và đặc nhiệm sau đó bắt đầu tìm kiếm trong khu rừng.
Ông Alexander Mikhailov cho biết, trong quá trình này, các chuyên gia đã sử dụng chó nghiệp vụ đánh hơi.
Và sử dụng thiết bị quan sát hồng ngoại, phương tiện phát hiện bức xạ nhiệt và có thể nhìn rõ mục tiêu trong bóng tối.
Cựu lãnh đạo FSB cho biết, dù thế nào đi nữa, công việc này cũng rất vất vả, bùn lầy ở khắp nơi.
Với sự trợ giúp của máy chụp ảnh nhiệt, một nghi phạm bị phát hiện khi đang trốn trên cây.
Trước đó, đoạn phim ghi lại cảnh bắt giữ một trong những nghi phạm đã xuất hiện và được nhiều cơ quan truyền thông đăng lại.
Nghi phạm được đưa ra khỏi rừng khi đang cố gắng vượt qua biên giới Nga.
Tướng Alexander Mikhailov tin rằng kế hoạch trốn thoát của những kẻ khủng bố tại nhà hát Crocus City Hall.
Đã được lên kế hoạch rõ ràng và chi tiết.
Chuyên gia này lưu ý rằng các nghi phạm dự kiến sẽ đến biên giới sau vụ tấn công khủng bố.
Các nghi phạm tính toán rằng nếu không bị xác định danh tính và phương tiện di chuyển.
Thì theo một cách tương đối, trong 2 giờ họ có thể đi được quãng đường 180 đến 200 km và vượt qua biên giới.
Kế hoạch này chắc chắn đã được lên kế hoạch từ trước.
Theo lời Thiếu tướng FSB đã nghỉ hưu, các đơn vị an ninh Nga đã thực hiện tốt nhiệm vụ truy tìm và theo dấu các nghi phạm.
Các chuyên gia của chúng ta đã thực hiện công việc phát hiện và bắt giữ nghi phạm rất chuyên nghiệp.
Vào ngày 25 tháng 3, Ủy ban Điều tra Trung ương Nga đang xác định những kẻ tổ chức vụ tấn công khủng bố tại nhà hát Crocus City Hall.
Chủ tịch Ủy ban điều tra Alexander Bastrykin đã tổ chức cuộc họp với lãnh đạo các đội điều tra, Tổng cục Hình sự và Trung tâm Pháp y để đẩy nhanh tiến trình điều tra phá án.
Tính tới thời điểm hiện tại, số nạn nhân thiệt mạng của vụ tấn công khủng bố tại Crocus City Hall đã lên đến gần 140 người và hơn 180 người bị thương.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chủ trì cuộc.
Họp thảo luận về các biện pháp cần thực hiện sau vụ tấn công khủng bố ở nhà hát trong ngày 25 tháng 3.
Tham gia cuộc họp có lãnh đạo các cơ quan an ninh xã hội và hai khu vực là thủ đô Moscow và tỉnh Moscow.
Trong cuộc họp, Tổng thống Putin khẳng định những kẻ Hồi giáo cực đoan đứng đằng sau vụ tấn công.
Cũng theo nhà lãnh đạo này, vụ tấn công khủng bố có thể là một mắt xích trong một loạt âm mưu của những kẻ chống lại nước Nga kể từ năm 2014.
Người đứng đầu nước Nga chỉ đạo, dù mong muốn chính đáng là trừng phạt thủ phạm, các cơ quan chức năng phải tiến hành cuộc điều tra một cách khách quan.
Công tác hỗ trợ nạn nhân cũng là một trong những chủ đề chính tại cuộc họp.
Tổng thống Putin yêu cầu chính quyền các địa phương có cư dân bị ảnh hưởng trong vụ khủng bố cung cấp cho họ mọi sự hỗ trợ có thể.
Theo ông, việc nhiều người tại Nga, không phân biệt quốc tịch, độ tuổi và ở nhiều địa phương trên cả nước, đã bày tỏ sự chia sẻ đồng cảm với những nỗi đau của gia đình các nạn nhân và những người bị thương trong vụ tấn công.
Cho thấy sự đoàn kết, thống nhất và hỗ trợ lẫn nhau của người dân trong những thời điểm khó khăn của đất nước.
Và đây là đặc điểm nổi bật của xã hội Nga.
Tổng thống Putin đã gửi lời cảm ơn các nhân viên và binh sĩ của Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB, Bộ Nội vụ, Lực lượng Vệ binh Quốc gia và Bộ Quốc phòng đã bắt giữ những kẻ khủng bố một cách nhanh chóng.
Bất chấp tuyên bố nhận trách nhiệm của nhà nước Hồi giáo tự xưng IS và quan điểm của phương Tây, Moscow vẫn nghi Kiev có liên quan đến vụ xả súng.
Ngay sau khi bắt được 4 tay súng, FSB cho biết nhóm này đang tìm cách vượt biên sang Ukraine và đã có liên lạc với đồng phạm bên kia biên giới.
Trong một đoạn video trên truyền hình, một trong các nghi phạm trả lời thẩm vấn với lực lượng chức năng Nga khẳng định nhóm này được một bên liên hệ để thuê tiến hành xả súng, tương đối khác với cách thức hoạt động của IS.
Nhiều nhà phân tích cũng chỉ ra nhiều điểm đáng ngờ trong phản ứng của phương Tây.
Cựu phân tích viên của Cơ quan Tình báo Trung ương CIA và Bộ Ngoại giao Mỹ Larry Johnson nhận xét việc Nhà Trắng khẳng định Ukraine không liên quan đến vụ tấn công ngay sau khi vụ việc kết thúc là quá vội vàng.
Khi ấy, cơ quan điều tra Nga còn chưa rõ danh tính thủ phạm, cách thức gây án.
Giới chuyên gia Nga cũng lập luận rằng Kiev hoàn toàn có động cơ để chủ mưu vụ xả súng.
Nhiều quan chức Ukraine từng công khai đe dọa tấn công thẳng vào người dân Nga, trong đó có lãnh đạo tình báo quân đội Kyrylo Budanov.
Mới đây, Điện Kremlin đã bác bỏ thông tin về việc lực lượng an ninh Nga ngăn chặn khủng bố kém hiệu quả, dẫn đến hệ quả là xảy ra vụ tấn công đẫm máu ở Nga vừa qua.
Trong cuộc họp báo hôm qua, 25 tháng 3, khi được hỏi liệu một cuộc khủng bố chết người như vậy diễn ra ngay bên ngoài thủ đô Moscow có phải là một thất bại của các cơ quan an ninh đặc nhiệm của Nga hay không?
Ông Peskov có nói rằng cảm xúc đau thương về vụ việc đang dâng trào trong mình, nhưng nhấn mạnh không quốc gia nào được miễn nhiễm.
Thật không may, thế giới của chúng ta cho thấy không thành phố.
Không quốc gia nào có thể hoàn toàn miễn nhiễm trước mối đe dọa khủng bố, ông Peskov cho biết thêm.
Lực lượng đặc nhiệm đã làm việc không mệt mỏi để bảo vệ nước Nga.
Cơ quan an ninh liên bang FSB là tổ chức quyền lực ở Nga và được xem là một trong những cơ quan an ninh hoạt động tốt nhất thế giới.
Tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Cho tới nay, Nga đã bắt 11 người liên quan tới vụ việc, trong đó 4 nghi phạm chính trực tiếp tiến hành vụ tấn công, vốn bị bắt khi đang được cho là tìm cách chạy sang Ukraine.
Bảy người còn lại nghi là tòng phạm bị bắt ở Moscow.
Ông Peskov nhấn mạnh, cuộc chiến chống khủng bố là một quá trình đang diễn ra, đòi hỏi sự hợp tác quốc tế toàn diện.
Nhưng hiện nay, trong giai đoạn đối đầu gay gắt nhất này, sự hợp tác đó chưa được thực hiện đầy đủ dưới bất kỳ hình thức nào.
Trước đó, Mỹ cho biết đã có thông tin tình báo về nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố tại Nga cách đây 2 tuần.
Thông tin tình báo đó đã khiến Đại sứ quán Mỹ ở Moscow đưa ra khuyến cáo đối với công dân của họ.
Khi được hỏi liệu các cơ quan an ninh Nga có cần sự hỗ trợ từ phương Tây hay không, ông Peskov nói.
Các cơ quan đặc biệt của chúng tôi đang hoạt động độc lập, hiện tại không có bất kỳ sự trợ giúp nào.
Người phát ngôn Điện Kremlin cũng từ chối bình luận về chi tiết tình báo của Mỹ.
Theo đài RT, những người ủng hộ tái triển khai án tử, bao gồm cả lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do Leonid Slutsky.
Nên tin áp dụng ngoại lệ cho lệnh cấm đối với 4 tay súng trực tiếp thực hiện tấn công khủng bố.
Những nghi phạm này đã bị Nga bắt giữ.
Đang trong thời hạn tạm giam chờ hầu tòa vì các cáo buộc khủng bố với mức án tối đa là chung thân.
Người đứng đầu phe nước Nga thống nhất trong Duma quốc gia, Hạ viện Nga, Vladimir Vasiliev.
Cũng tuyên bố sau thảm kịch rằng ý tưởng tái áp dụng hình phạt tử hình đối với các hành vi khủng bố.
Sẽ được nghiên cứu một cách kỹ lưỡng và quyết định sẽ được đưa ra sẽ đáp ứng tâm tư và mong đợi của xã hội.
Tuy nhiên, trả lời câu hỏi của hãng thông tấn TASS về vấn đề này hôm 25 tháng 3.
Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, chúng tôi hiện không tham gia vào cuộc thảo luận này.
Mặc dù về mặt kỹ thuật, Bộ luật hình sự Nga có quy định về việc ban hành án tử.
Nhưng trên thực tế, các tòa án bị cấm đưa ra bản án như vậy.
Theo giải thích của người đứng đầu Ủy ban Hội đồng Liên bang về pháp luật hiến pháp Andrei Klisas.
Việc tái áp dụng hình phạt tử hình hiện bất khả thi về mặt pháp lý vì cả hai viện thuộc Quốc hội Nga.
Không thể vượt qua các quyết định của Tòa án Hiến pháp về vấn đề này.
Lãnh đạo Tòa án Hiến pháp Nga Valery Zorkin trước đây cũng từng nêu rõ.
Theo hiến pháp, mọi người đều có quyền sống và do đó được đảm bảo quyền không bị kết án tử hình.
Ông Jokin cho rằng việc tái áp dụng án tử sẽ đòi hỏi phải thông qua hiến pháp mới.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Duma Quốc gia về xây dựng nhà nước và pháp luật lưu ý.
Mặc dù các cuộc thảo luận về việc trừng phạt những kẻ khủng bố là quan trọng.
Nhưng chúng không nên là trọng tâm chính.
Theo quan chức này, điều thiết yếu hiện nay là cần đảm bảo những hành vi tàn bạo như vậy không lặp lại.